Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên đã ban hành cáo trạng truy tố đối với bị can Nguyễn Chí Hiến.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Cùng bốn đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, từ năm 2016 đến tháng 9 năm 2017.
Trong quá trình thực hiện dự án khu dân cư phía Bắc khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa.
Ông Nguyễn Chí Hiến, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chủ tịch Hội đồng đấu giá quyền sử dụng đất khu dân cư phía Bắc, khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa.
Đã trực tiếp chỉ đạo cùng sự giúp đỡ và thực hành của Nguyễn Thị Nở.
Nguyên Phó Giám đốc Thường trực Sở Tài chính, Mai Hắc Lợi, nguyên Phó Giám đốc Sở Tư pháp.
Nguyễn Ngọc Duy, nguyên Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh và Ngô Quang Phú.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Thực hiện việc bán đấu giá quyền sử dụng 262 lô đất.
Cho phép hỗ trợ giảm giá 5% trái quy định, gây thiệt hại tài sản nhà nước với số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Một đường dây sản xuất tân dược giả có quy mô lớn được tổ chức chuyên nghiệp.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tp Hồ Chí Minh phát hiện.
Nhóm đối tượng đã lợi dụng công ty cổ phần dược phẩm Amtech Phạc Ma.
Có địa chỉ tại huyện Bến Lức của tỉnh Long An, vốn có giấy phép sản xuất kinh doanh tân dược.
Giám đốc công ty dược phẩm này cũng nằm trong.
Đường dây cấu kết tổ chức sản xuất thuốc tân dược giả với số lượng lớn ngay tại nhà máy.
Số thuốc tân dược giả được đưa đến phân xưởng tại huyện Thủ Thừa của tỉnh Long An.
Để ép vỉ đóng gói thành thuốc ngoại mang nhãn hiệu Neocodion.
Sau đó thuốc giả được phân phối về nhiều nơi tại thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ đối tượng Phạm Ngọc Bích.
Giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Antech Phạc Ma trụ sở tại tỉnh Long An.
Phạm Bích Ngọc, em ruột của Phạm Ngọc Bích, cùng 5 người có liên quan.
Niêm phong hàng chục máy móc dây chuyền sản xuất cùng khoảng 1 triệu viên tân dược giả.
Và nhiều nguyên liệu để sản xuất.
Gần 50 đối tượng từ 15 đến 19 tuổi của hai nhóm thanh thiếu niên trú ở nhiều địa phương.
Đã tụ tập dùng hung khí giải quyết mâu thuẫn vừa bị đội cảnh sát hình sự công an.
Quận Hải Châu của thành phố Đà Nẵng tập trung truy xét và làm rõ vào tối qua ngày 11 tháng 6.
Xuất phát từ việc Nguyễn Trọng Phát, 15 tuổi, trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Nghĩ nhóm của Văn Thanh Long, 17 tuổi, trú tại quận Hải Châu, khiêu khích khi đi chơi.
Tại cung thể thao Tiên Sơn, cả hai bên đã xảy ra xô xát.
Tiếp đó thì cả hai nhóm ra về chuẩn bị hung khí tự chế, hẹn nhau đến đường Nguyễn Sinh Sắc.
Thuộc phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Hơn 50 thanh thiếu niên của hai nhóm điều khiển xe máy lao vào đánh đuổi nhau.
Đến đường Hùng Vương, quận Hải Châu.
Công an quận Hải Châu đã truy xét làm rõ được gần 20 đối tượng thanh thiếu niên.
Tham gia hỗn chiến, thu giữ 8 dao phóng lợn, một kiếm tự chế, ba cây ba chĩa.
Và dụng cụ dùng để như là các hung khí, đồng thời tiếp tục truy xét và triệu tập.
Làm việc tất cả các đối tượng thanh thiếu niên có liên quan trong vụ việc nói trên.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì tình trạng phạm tội do đối tượng là người mắc bệnh tâm thần.
Gây ra trên địa bàn tỉnh Bình Định ngày càng diễn biến phức tạp.
Với nhiều hành vi man dợ và nguy hiểm.
Nạn nhân chủ yếu là người thân ruột thịt, họ hàng hay hàng xóm xung quanh.
Hành động bột phát trong vô thức dẫn đến hậu quả hết sức nghiêm trọng.
Cho thấy cần phải có giải pháp quản lý người tâm thần khi sống trong cộng đồng dân cư như hiện nay.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 30 tháng 12 năm 2021, sau khi liên tục đâm va vào nhiều phương tiện trên đường.
Thậm chí đã có người tử vong. Tài xế chiếc xe đầu kéo biển kiểm soát 77C.
Kéo theo rơ móc vẫn tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy với tốc độ cao.
Khi lực lượng chức năng chặn chiếc xe điên lại và khống chế được tài xế.
Thì đã cách hiện trường hơn 20 km.
Qua làm việc được biết, Nguyễn Văn Thâu sinh năm 1985, trú tại xã Nhơn Phúc, thị xã An Nhơn.
Tài xế điều khiển chiếc xe gây tai nạn là người có sổ điều trị bệnh tâm thần.
Vậy mà đối tượng này lại được thuê điều khiển xe đầu kéo để rồi cướp đi tính mạng của hai thiếu niên.
Và khiến hơn chục người khác bị thương.
Nhưng mà phương tiện đó là không có đứng, là cứ lao thẳng.
Thì buộc chúng tôi phải làm tắc nghẽn đường để cho phương tiện nó không có thể nào mà lưu thông.
Khi mà dừng phương tiện đó là phương tiện cố thủ, một bên là bên phụ là khóa cửa lại.
Bên trái, bên tài là họ là tài xế đó là cột cái dây không cho mở cửa, buộc chúng tôi phải phá cửa.
Đây là hiện trường một vụ giết người xảy ra tại xã Phước Sơn.
Huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Hung thủ là một người bị bệnh tâm thần.
Khoảng 14 h ngày 14 tháng 8 năm 2021, anh Nguyễn Ngọc Trung, 27 tuổi, ở xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước.
Là nhân viên công ty điện máy đến nhà ông Lê Trọng Hoa, 51 tuổi, ở xã Phước An, huyện Tuy Phước.
Để kiểm tra, sửa máy lọc nước.
Trong lúc anh Trung đang làm việc thì bất ngờ bị Lê Trọng Thanh sinh năm 1995.
Là con của chủ nhà, dùng dựa chém nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Trước khi gây ra vụ án mạng này.
Lê Trọng Thanh là đối tượng bị bệnh tâm thần. Mình nó thằng trai là nó đâu bệnh. Bệnh là cứ năm nào cũng đưa nó vô bệnh viện tâm thần đó. Bệnh dịch đó là bệnh viện nói là khám hoặc bán thuốc về nhà uống chứ không có cho nhập viện. Thành ra về nhà nó mấy ngày sau là nó xảy ra.
Nếu không quản lý chặt chẽ, không uống thuốc đầy đủ.
Thì những người bị bệnh tâm thần luôn là mối họa cho cộng đồng, kể cả người thân.
Cách đây chưa lâu, một bệnh nhân tâm thần.
Điều trị tại nhà ở thị xã Hoài Nhơn, trong lúc lên cơn đã giết chết mẹ ruột của mình.
Một trường hợp khác ở huyện Hoài Ân cũng đã giết cả cha, vợ và con ruột của mình.
Phần lớn người bị bệnh tâm thần ở tỉnh Bình Định hiện đang điều trị tại gia đình.
Đáng tiếc là không phải trường hợp nào cũng được chăm sóc tốt, cũng được quản lý chặt chẽ.
Khi bệnh tình tái phát bất chợt thì chính những người thân trong gia đình.
Và bất kể ai xung quanh đều có thể trở thành mục tiêu.
Bị người tâm thần tấn công, xâm hại đến tính mạng, sức khỏe, tài sản.
Do không có tiền để đánh bạc trực tuyến nên Bùi Văn Vũ Linh đã đi lừa đảo để có tiền chơi bạc.
Sáng ngày 12 tháng 6 thì công an xã Tà Đảnh, huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang.
Đã tạm giữ và củng cố hồ sơ đề nghị xử lý đối với đối tượng Bùi Văn Vũ Linh.
Sinh năm 1991, cư trú tại tổ 11 ấp Tân Lợi, xã Tân Phú, huyện Châu Thành của tỉnh An Giang.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 11 tháng 6 năm 2022, Bùi Văn Vũ Linh điều khiển xe mô tô.
Đến cửa hàng mua bán sửa chữa điện thoại di động do chị Tạ Thảo Ly làm chủ.
Tại đây, Linh đưa hai số tài khoản ngân hàng rồi nhờ chị Ly chuyển số tiền 16 triệu 250 ngàn đồng.
Vào hai số tài khoản đã đưa. Sau khi chị Ly thực hiện việc chuyển tiền.
Thì Linh nói dối là ra xe lấy tiền trả, sau đó rồ ga điều khiển xe mô tô chạy thoát.
Sau khi nhận được tin báo, khoảng 16 h 45 phút cùng ngày.
Lực lượng công an xã Tà Đảnh đã bắt được đối tượng Linh khi đang trên đường về nhà.
Qua làm việc ban đầu tại cơ quan công an, Linh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang xử lý theo thẩm quyền.